Những năm gần đây, số vụ người chết, người bị thương do tai nạn giao thông đều giảm hơn so với năm trước.
Có thể coi đây là kết quả của sự nỗ lực không nhỏ của toàn xã hội, chung tay kéo giảm tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, những vụ tai nạn giao thông do rượu bia gây ra đều để lại những hậu quả hết sức nghiêm trọng.
Vậy làm sao để ngăn chặn các vụ tai nạn giao thông do rượu bia đang là bài toán đối với các cơ quan chức năng.
Chỉ cần lướt mạng với từ khóa tai nạn giao thông, chúng ta sẽ thấy hàng nghìn kết quả và rất nhiều trong số đó xuất phát từ nguyên nhân lái xe uống rượu bia hoặc sử dụng chất kích thích.
Nhất là những vụ tai nạn thời gian gần đây khiến dư luận xã hội phẫn nộ bởi sự thiếu ý thức và trách nhiệm của những tài xế khi tham gia giao thông. Thống kê.
Các bệnh viện thì thấy rằng là cái số lượng các cái vụ tai nạn giao thông mà nhập viện mà có liên quan tới nồng độ cồn là có thể cỡ khoảng 35-40%. Đây là tỷ lệ rất là cao. Đặc biệt là trong cái dịp lễ Tết thì cái số người nhập viện liên quan tới uống rượu bia khi lái xe là trên 60%.
Đây rõ ràng đây là một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn tới tai nạn giao thông tại Việt Nam hiện nay.
Mức độ tiêu thụ rượu bia bình quân của người Việt tăng cao qua các năm và không chỉ đàn ông, phụ nữ cũng là đối tượng uống nhiều.
Chưa kể đến việc ngày càng trẻ hóa lứa tuổi sử dụng đồ uống có cồn.
Cùng với đó, hành vi điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông cũng tăng.
Và gây ra không ít hậu quả nghiêm trọng nếu không có các biện pháp kiểm soát mạnh mẽ.